Các nhà lập pháp của Liên minh châu Âu EU đã thông qua nghị quyết cấm vận toàn bộ ngay lập tức.
Với hoạt động nhập khẩu dầu, than, nhiên liệu hạt nhân và khí đốt từ Nga.
Đây là lần đầu tiên EU áp đặt lệnh trừng phạt đối với lĩnh vực năng lượng của Nga.
và cũng là gói trừng phạt thứ năm nhằm vào Moscow liên quan đến chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.
Nghị quyết được thông qua với 513 phiếu thuận, 22 phiếu chống và 19 phiếu trắng.
Đây cũng là lần đầu tiên EU áp đặt lệnh trừng phạt đối với năng lượng của Nga.
Với lệnh cấm vận than, ước tính trị giá 4 tỷ euro mỗi năm.
Vòng trừng phạt mới cũng bao gồm việc đóng băng tài sản của một số ngân hàng Nga.
Và lệnh cấm xuất khẩu sang Nga các loại hàng hóa công nghệ cao lên đến 10 tỷ euro.
Đóng cửa cảng biển của EU đối với tàu gắn cờ Nga.
Hiện rất nhiều nước thành viên EU phụ thuộc vào năng lượng của Nga.
Vẫn chưa thể thống nhất về các lệnh trừng phạt đối với năng lượng của Nga.
Về phần mình, Nga lên tiếng phản đối các cáo buộc từ phía phương Tây.
Đồng thời cảnh báo Nga sẽ có các hành động đáp trả tương ứng với các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Khẳng định hậu quả với các nước châu Âu là rất nghiêm trọng.